Hiện nay nhiều diện tích trồng sắn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị nhiễm bệnh khảm lá.
Bệnh đang có chiều hướng gia tăng, gây nhiều khó khăn cho người dân trồng sắn.
Trước thực trạng này thì các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị đang triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn bệnh bùng phát trên diện rộng.
Ông Lê Kiệt trồng được 2,5 hecta sắn, đến nay 100% diện tích trồng sắn của gia đình ông đều bị nhiễm bệnh khảm lá. Khi bắt đầu đặt hom giống này xuống là này cái mầm lên là bắt đầu phát hiện cái bệnh, chỉ ra là 25 30 triệu rồi. Nhưng năm nay thì coi như trắng tay luôn. Đất này thì không chuyển đổi một cái gì được hết. Trồng dưa cũng đã thử.
Theo ngành chức năng, bệnh khảm lá sắn là bệnh rất nguy hiểm do virus gây ra nên không có thuốc đặc hiệu phòng trừ.
Bệnh lây lan với tốc độ nhanh thông qua giống và côn trùng môi giới là con bọ phấn.
Gây ảnh hưởng đến.
Năng suất cũng như chất lượng của cây sắn rất lớn.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có hơn 340 hectare sắn bị nhiễm bệnh khảm lá sắn.
Tuy nhiên, con số này vẫn chưa dừng lại ở đó.
Vì vậy, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đang triển khai một số giải pháp phòng trừ.
Chúng tôi sẽ tiến hành tập huấn, hướng dẫn cho bà con phát hiện được bệnh khảm lá sắn và cái đối tượng lây lan đó là cái con bọ phấn.
Thứ nhất là tất cả những cái vùng bị nhiễm thì phải khoanh vùng những cái chỗ nào nhiễm trên 70%.
Thì phải bắt buộc tiêu hủy, và những vùng nào dưới 70% thì là tiếp tục có thể cho bà con là phun trừ bỏ phấn.
Giống này thì ở những cái vùng này bị nhiễm rồi thì tuyệt đối không được đem ra những cái vùng khác chưa bị nhiễm.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 9.000 hectare đất trồng sắn.
Đến thời điểm này đã có 4 huyện thị xã có cây sắn bị nhiễm bệnh khảm lá sắn.
Nơi nhiễm phổ biến từ 50 đến 70%, nơi cao lên đến 90 đến 100%.
Nếu các ngành chức năng cũng như người dân không có giải pháp quản lý nguồn giống.
Thì nguy cơ lây lan của bệnh khảm lá sắn sẽ rất lớn.
Gây ảnh hưởng đến kinh tế của người dân trồng sắn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị trong thời gian tới.